Tử vong nên cơ quan điều tra không đề cập xử lý. Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng về việc điều tra đấu tranh giai đoạn 2 chuyên án triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc nghìn tỷ trên mạng Internet có tên gọi là Rigvip Tip Club.
Sau khi củng cố thu thập đầy đủ chứng cứ, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa triển khai đồng loạt nhiều tổ công tác tiến hành xác minh truy bắt các đối tượng đại lý cấp 2 có doanh thu lớn của đường dây đánh bạc này.
Vào ngày 9 tháng 6, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã đồng loạt thi hành lệnh bắt khám xét đối với 6 đối tượng đại lý cấp 2 của hệ thống game bài Rigvip Tip Club tại các tỉnh thành phố Hà Nội, Hưng Yên, Ninh Bình.
Và đây là những đối tượng đại lý cấp 2 có doanh thu lớn trong tổng số 5.877 đại lý cấp 2 của hệ thống game bài Rigvip Tip Club do cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ triệt phá từ năm 2017. Tổng lượng giao dịch của 6 đối tượng vừa bị bắt giữ là hơn 851 tỷ RIC, tương đương là hơn 700 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã đấu tranh triệt phá khởi tố 105 bị can trong đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua game bài Rick.